Ngày 24 tháng 10, Hội nghị Bộ trưởng Công nghệ Thông tin và Viễn thông ASEAN lần thứ 19 khai mạc tại thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Tham dự có Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi, Bộ trưởng và người đứng đầu ngành công nghệ thông tin các nước ASEAN.
Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Thành Hưng dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự hội nghị.
Đây là hội nghị cấp bộ trưởng được tổ chức thường niên trong khu vực ASEAN với mục đích tăng cường hợp tác về viễn thông.
Và công nghệ thông tin giữa các thành viên nội khối cũng như giữa ASEAN với các nước đối tác bên ngoài.
Trong khuôn khổ 2 ngày hội nghị, các lãnh đạo phụ trách lĩnh vực viễn thông và công nghệ thông tin ASEAN.
Sẽ ra soát tình hình triển khai hợp tác trong một năm vừa qua.
Đồng thời thảo luận thống nhất định hướng hợp tác với các mục tiêu ưu tiên cho giai đoạn hợp tác tiếp theo.
Bao gồm các sáng kiến, chương trình hợp tác nhằm thúc đẩy chuyển đổi số ASEAN.
Ngoài chương trình làm việc nội bộ, hội nghị sẽ có các phiên họp làm việc với từng nước đối thoại.
Gồm Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Mỹ, EC và ITU để thảo luận các chương trình.
Hoạt động hợp tác trong năm 2020 như phát triển nguồn nhân lực, thúc đẩy sáng tạo.
Nâng cao năng lực ứng phó trước các rủi ro về an ninh mạng.
Dự kiến trong thời gian tham dự hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Thành Hưng cùng các thành viên trong đoàn công tác.
Sẽ có các buổi gặp gỡ và làm việc song phương với các nước và ITU nhằm trao đổi.
Chia sẻ thông tin cũng như các lĩnh vực hợp tác cụ thể trong thời gian tới.